Ngày 7 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 là một chủ trương lớn của Đảng nhằm thúc đẩy kinh tế xã hội vùng nông thôn phát triển nhanh và bền vững.
Sau 10 năm thực hiện nghị quyết, bộ mặt nông thôn Việt Nam đã có nhiều khởi sắc.
Nông nghiệp luôn duy trì tăng trưởng mạnh và khá toàn diện.
Chất lượng tăng trưởng ngày càng được cải thiện hơn, tiếp tục khẳng định được vị thế, đóng góp quan trọng vào nền kinh tế đất nước.
Tổng kim ngạch xuất khẩu 10 năm từ 2008 đến 2017 đạt 261,2 tỷ đô la Mỹ, tăng bình quân 9,24% trên năm.
Thu nhập bình quân hộ gia đình ở nông thôn từ 75,8 triệu đồng năm 2012 lên 130 triệu đồng năm 2017.
Góp phần quan trọng vào xóa đói, giảm nghèo, nâng cao đời sống người dân vùng nông thôn.
Hiện cả nước có 3.478 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây là một cái nghị quyết rất trúng, rất đúng và đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Chính vì thế là nghị quyết được triển khai đi vào cuộc sống, được sự đồng tình, ủng hộ của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Chúng ta tiếp tục trở thành một trong những quốc gia có sức sản xuất nông nghiệp rất lớn.
Đáp ứng cho nhu cầu của 100 triệu dân và chúng ta đã trở thành nước xuất khẩu nông sản thứ 15 trên thế giới.
Và hàng nông sản Việt Nam đã đi được 180 quốc gia vùng lãnh thổ.
Tại hội nghị, đại diện các địa phương đã phát biểu chia sẻ kinh nghiệm.
Đồng thời đưa ra các đề xuất kiến nghị để việc triển khai nghị quyết trong thời gian tới đạt hiệu quả.
Mong rằng là chính phủ và các bộ ngành trung ương hỗ trợ tạo cái điều kiện để xây dựng nhiều cái nhà máy.
Để chế biến cái sản phẩm thủy hải sản để xuất khẩu, tạo cái điều kiện cho đời sống của người dân.
Ở khu vực ven biển ngoài Bình Định ra thì các tỉnh cũng rất cần cho vấn đề này.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng nhà nước cần có chính sách đủ mạnh để thu hút thêm doanh nghiệp tham gia vào nông nghiệp.
Và hỗ trợ nông dân.
Cái khó hiện nay đó là vấn đề tích tụ ruộng đất nên rất cần được nghiên cứu, sửa luật đất đai.
Vì khung giá đất tại nhiều khu vực cao, khó thu hút nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, cần đầu tư các trung tâm chế biến, đặc biệt là trung tâm chiếu xạ.
Để hàng nông nghiệp vượt qua các rào cản kỹ thuật của các nước, tăng cường xuất khẩu.
Trên cơ sở rút kinh nghiệm sau 10 năm triển khai.
Các chỉ tiêu chủ yếu của Nghị quyết Trung ương 7 khóa 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phấn đấu.
Đến năm 2020, nâng cao thu nhập của cư dân nông thôn lên gấp 2,5 lần so với hiện nay.
Lao động nông nghiệp còn khoảng 30% lao động xã hội.